Vòng 33 giải Ngoại hạng Anh, Arsenal thắng kịch tính, Chelsea chia điểm.
Rafael Nadal tỏa sáng, Tây Ban Nha vào bán kết Davis Cup 2015.
Mở đầu bản tin tối nay là diễn biến của vòng 31 giải vô địch quốc gia Tây Ban Nha.
Trận derby thành Madrid giữa Real và Atletico chính là tâm điểm.
Sân Bernabeu có thể là nơi đi dễ khó về với rất nhiều đội bóng.
Nhưng với đoàn quân của Diego Simeone thì không.
Bằng chứng là họ đã có được một trận hòa để tiếp tục nối dài mạch trận bất bại trên sân của Kền Kền Trắng.
Dù không còn cơ hội cạnh tranh ngôi vương với Barcelona ở mùa giải năm nay.
Và giữa tuần này còn phải đá lượt về Champions League với Juventus.
Nhưng với tính chất của một trận derby, Real Madrid vẫn tung ra sân đội hình gần như mạnh nhất.
Trong cuộc tiếp đón Atletico Madrid.
Điều đó giúp họ làm chủ hoàn toàn thế trận trước đối thủ.
Dù nhiều cơ hội được tạo ra nhưng cũng phải đợi đến đầu hiệp.
2, thế bế tắc của trận đấu mới được phá vỡ.
Và người lập công vẫn là cái tên quen thuộc Cristiano Ronaldo.
Nhưng ngay sau đó, đoàn quân của Diego Simeone cũng cho thấy bản lĩnh của mình.
Trong thế đang bế tắc trong việc tìm đường vào khung thành của đội chủ nhà.
Antoine Griezmann đã tỏa sáng đúng lúc để mang về bàn thắng gỡ hòa cho Atletico.
Chỉ đúng 4 phút sau pha lập công của Ronaldo.
1-1 cũng là tỷ số cuối cùng của trận đấu này.
Cho dù sau đó hai đội đều tạo ra nhiều tình huống nguy hiểm về phía khung thành của nhau.
Chia điểm với Real Madrid, Atletico hiện vẫn đứng thứ hai với 68 điểm.
Trong khi Kền Kền Trắng không thể có được vị trí thứ ba bởi trận đấu sau đó.
Valencia đã có 3 điểm tuyệt đối trước Espanyol.
Người ghi bàn thắng duy nhất ở trận này cho bầy rơi đó là Rodrigo.
Kết quả thắng tối thiểu giúp Valencia có được vị trí thứ ba trên bảng xếp hạng, hơn Real Madrid đúng một điểm.
Đến với kết quả của giải Ngoại hạng Anh.
Arsenal và Chelsea là những ông lớn ra sân trong lượt trận tối qua.
Nếu như pháo thủ có chiến thắng kịch tính trước Southampton.
Thì The Blues lại chỉ thu về một kết quả hòa.
Được chơi trên sân nhà trong trận tiếp đón đội bóng đang xếp thứ ba từ dưới lên là Southampton.
Nhiều người đã nghĩ về một kết quả dễ dàng với Arsenal.
Nhất là trong bối cảnh pháo thủ vừa trở lại sau chiến thắng vang dội tại Europa League.
Thế nhưng ngay phút 17, hàng thủ mất tập trung đã khiến đội chủ nhà phải trả giá.
Khi Shane Long chọc thủng lưới của Peter Cech, niềm vui trở lại với các cổ động viên Arsenal ngay sau đó.
Khi Aubameyang và Welbeck thay nhau lập công.
Giúp đội chủ sân Emirates dẫn lại 2-1.
Đến phút 73, đội khách Southampton có bàn quân bình tỷ số 2 đều.
Nhờ tình huống phối hợp ghi bàn đẹp mắt của Austin.
Mặc dù vậy, chiến thắng vẫn được ấn định cho thầy trò huấn luyện viên Vanh Dê.
Nhờ vào sự tỏa sáng đúng lúc của tiền đạo Welbeck với pha lập công ở phút 81.
Giành chiến thắng kịch tính với tỷ số 3-2, Arsenal hiện đứng thứ 6 trên bảng xếp hạng với 54 điểm.
Ở diễn biến khác, trận derby thành London giữa Chelsea và West Ham United đã kết thúc với tỷ số hòa.
Chelsea là những người mở tỷ số trước nhờ công của Azpilicueta.
Trong khi người mang về một điểm cho đội khách là Chicharito.
Khi mà ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh World Cup 2018 chuẩn bị diễn ra tại nước Nga.
Thì Liên đoàn bóng đá Nhật Bản lại đưa ra một thông báo hết sức bất ngờ với người hâm mộ.
Đó là việc sa thải huấn luyện viên Halilhodzic.
Những ngày qua đã có không ít tin đồn về việc Chủ tịch Kozo Tashima của Liên đoàn bóng đá Nhật Bản.
Sẽ sa thải huấn luyện viên Halilhodzic.
Và ngày hôm nay.
Điều đó đã xảy ra khi huấn luyện viên người Bosnia chính thức mất việc.
Huấn luyện viên Halilhodžić đã giúp Nhật Bản đứng đầu bảng B vòng loại World Cup 2018 khu vực châu Á.
Từ đó có vé đi thẳng tới Nga vào mùa hè năm nay.
Thế nhưng ở Cúp Đông Á trên sân nhà vào cuối tháng 12 năm 2000.
Nhật Bản đã phải nhận thất bại với tỷ số 1-4 trước Hàn Quốc và chấp nhận về nhì.
Ở loạt trận giao hữu quốc tế cuối tháng 3 vừa qua.
Nhật Bản hòa Mali 1-1 và thua Ukraine.
1-2. Thành tích không tốt của Nhật Bản.
Thời gian vừa qua đã khiến huấn luyện viên Halilhodžić mất việc.
Halilhodzic được Liên đoàn bóng đá Nhật Bản bổ nhiệm vào tháng 3 năm 2000.
Sau khi vị huấn luyện viên người Bosnia dẫn dắt Algeria tới vòng knock-out World Cup.
2014. Huấn luyện viên Halilhodzic được kỳ vọng sẽ giúp Nhật Bản đi sâu tại World Cup 2014.
Nhưng ông đã không còn cơ hội để làm được điều đó.
Ở World Cup 2018 tới đây, Nhật Bản nằm chung bảng với Colombia, Senegal và Ba Lan.
Bây giờ là một thông tin của quần vợt.
Hôm qua đã diễn ra ngày thi đấu cuối cùng của giải quần vợt đồng đội nam thế giới Davis Cup 2015.
Dù bị dẫn trước sau 2 ngày thi đấu đầu tiên, nhưng đội tuyển Tây Ban Nha vẫn giành vé vào bán kết.
Nhờ vào sự tỏa sáng của tay vợt số 1 thế giới Rafael Nadal.
Để dẫn 1-2 sau 2 ngày thi đấu trước đó, đội tuyển quần vợt Tây Ban Nha đặt hết niềm tin vào tay vợt số 1 thế giới Rafael Nadal.
Ở trận đánh đơn với Alexander Zverev của đội tuyển Đức.
Dù vừa trở lại sau chấn thương cùng áp lực tâm lý đè nặng.
Tuy nhiên, Nadal vẫn có set 1 chơi đầy ấn tượng khi đè bẹp tài năng trẻ người Đức với tỷ số 6-1.
Khó khăn chỉ thực sự đến với Bò Tót trong set 2.
Sự vùng lên mạnh mẽ của Zverev khiến Nadal phải mất tới 10 set đấu mới có thể giành được chiến thắng với tỷ số 6-4.
Khởi đầu với hai set thắng làm vốn, Nadal thoải mái nhập cuộc ở set 3.
Và cũng như set đấu trước đó, chiến thắng vẫn thuộc về ông vua mặt sân đất nện.
Bất chấp sự phản kháng quyết liệt từ Zverev.
Thắng 3-0 sau 2 giờ 18 phút, Nadal hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình.
Tại tứ kết Davis Cup với hai trận toàn thắng.
Chiến thắng của Nadal đã giúp đồng đội của anh là David Ferrer có nhiều lợi thế.
Ở trận đấu quyết định với Philipp Kohlschreiber.
Đều là những lão tướng dày dạn kinh nghiệm, màn so tài giữa hai tay vợt đã diễn ra vô cùng hấp dẫn.
David Ferrer chật vật giành chiến thắng với tỷ số 7-6 ở set 1 trong loạt tie break.
Tuy nhiên, Kohlschreiber cũng nhanh chóng quân bình tỷ số 1-1 khi thắng lại 6-3 ở set 2.
Màn rượt đuổi tỷ số tiếp diễn khi mỗi tay vợt giành được một chiến thắng ở hai set sau đó.
Trong set 5 quyết định, bản lĩnh của David Ferrer một lần nữa lên tiếng.
Giúp anh đánh bại đối thủ với tỷ số sát nút 7-5.
Thắng vất vả 3-2, Ferrer giúp đội tuyển Tây Ban Nha lọt vào bán kết Davis Cup 2015.
Và sẽ đụng độ với hạt giống số 1 của giải, đó là đội tuyển Pháp.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao tối nay của chúng tôi.